Là dân truyền nhiễm thì chúng tôi không nghĩ rằng cái bệnh này nó phức tạp và nó kéo dài tới mức bây giờ.
Thế thì cho đến bây giờ thì bắt đầu từ năm ngoái, những vụ dịch đầu tiên là xảy ra Vũ Hán và đến bây giờ đến tháng 4 rồi.
Và trên thế giới vẫn đang còn rất là nhiều các cái nước mà đang bị và vẫn là đỉnh điểm.
Việt Nam chúng ta may mắn là số bị không nhiều lắm và chúng ta cho đến bây giờ chưa có bệnh nhân nào tử vong.
Là điều rất là may mắn và cái sự nỗ lực của chính phủ và các bác sĩ trong ngành điều trị.
Thế thì một cái điều mà chúng ta biết rằng là nếu mà chúng ta chưa có vaccine thì cái bệnh thì chúng ta cũng chưa biết là lúc nào.
Bởi vì chính vaccine là nó làm giảm rất là nhiều các bệnh truyền nhiễm như lúc nãy tôi đề cập.
Giống như là đậu mùa bây giờ là không có rồi, dịch hạch thì rất là ít, hoặc là bại liệt thì cũng hầu như là không còn.
Đấy, những cái chiều đấy, cho nên chỉ có một vaccine là chúng ta mới có thể tìm cách khống chế được cái dịch bệnh.
Thì cho đến bây giờ chúng ta biết rằng.
Điều trị thì các cái hướng dẫn điều trị và của thế giới của Việt Nam.
Bởi vì chúng ta là cái virus mà lần đầu tiên chúng ta biết, cho nên là vấn đề điều trị chưa thống nhất được.
Chúng ta cứ phải thay đổi cái hướng dẫn này.
Ở cái thế giới cũng thế thôi, các nước bên Pháp hoặc Tây Ban Nha hoặc là bên Mỹ thế.
Thường thường phải thường xuyên thay đổi những phác đồ điều trị.
Phải dựa vào những các nghiên cứu như thế nào để sẽ điều trị?
Cho nên là dự kiến là để lúc nào cái dịch Covid-19 này kết thúc thì cái đấy không có một người nào.
Có thể trả lời được.
Tuy nhiên chúng ta cũng phải cố gắng một cách tối đa.
Chúng ta là hạn chế cái sự lây nhiễm cho chúng ta.
Bằng cách theo đúng hướng dẫn của Chính phủ và Bộ Y tế, của Ủy ban phòng chống dịch COVID-19.
Để chúng ta làm cho một cách tốt hơn nhất.
Để giảm cái thiểu các cái nguy cơ mà chúng ta mắc bệnh.
Và từ cái đấy, những cái khi mà chúng ta không mắc bệnh nhiều nữa.
Thì các cái đời sống về tinh thần và các cái xã hội nó sẽ tốt lên.
Và giảm những các cái stress mà chúng ta vẫn thường gặp trong cả thời gian vừa qua.
À.
Rất cảm ơn.